Cùng chung tay với cả nước ngăn chặn và đẩy lùi sự lây lan của dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế ngày hôm qua cho biết đã quyết định hoãn không tổ chức Festival Huế trong năm nay mà rời sang năm sau.
Ông Phan Ngọc Thọ cho biết tỉnh đã giao Trung tâm Festival Huế gửi thư xin lỗi các nhà tài trợ.
Các đại sứ quán có đoàn nghệ thuật tham dự, các hãng lữ hành, người dân và du khách. Hẹn gặp Festival Huế vào năm sau.
Trước đó, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, ban tổ chức Festival Huế đã hai lần rời thời gian tổ chức.
Và xác định đây là một kỳ festival chủ yếu nâng cao tinh hoa Việt.
Do diễn biến gần đây của dịch bệnh COVID-19 ngày càng phức tạp.
Nên tỉnh đã quyết định lùi thời gian đến thời điểm an toàn mới tổ chức lại.